Tại Quảng Ngãi, Kon Tum, Đắk Lắk và Phú Yên cũng sôi nổi diễn ra lễ giao nhận quân năm 2019.
Riêng tại tỉnh Quảng Ngãi, 2.400 thanh niên ưu tú đã lên đường nhập ngũ trong sáng nay.
Lễ giao nhận quân diễn ra trang trọng, đúng nghi lễ và tiết kiệm.
Ghi nhanh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Trong đợt này, tỉnh Quảng Ngãi bàn giao 2.400 thanh niên cho 17 đơn vị khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Gồm Sư đoàn 320, Quân đoàn 3, vùng 3, vùng 4 Quân chủng Hải quân.
Các đơn vị thuộc Quân khu 5, Bộ Chỉ huy Biên phòng và Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Quảng Ngãi.
Theo đánh giá của Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự tỉnh Quảng Ngãi.
Chất lượng thanh niên trúng tuyển năm nay đạt yêu cầu.
Trong đó sức khỏe loại 1, loại 2 đạt gần 50%, trình độ học vấn cấp 3 trên 50%.
Từ trung cấp đến đại học chiếm hơn 15%.
Thanh niên là đảng viên.
Lãnh đạo các sở ngành tỉnh Quảng Ngãi đã bắt tay động viên, tặng hoa và quà để khích lệ tinh thần.
Đúng 8 giờ 30, công tác giao nhận quân tại Quảng Ngãi thành công tốt đẹp.
Tại Kon Tum, đồng loạt 10 trên 10 huyện của tỉnh cũng đã tổ chức lễ giao nhận quân năm 2015.
Năm nay, tỉnh Kon Tum được giao chỉ tiêu tuyển 721 quân nhân, trong đó 3 nữ.
Chín chỉ tiêu là lực lượng công an.
Nhờ làm tốt công tác tuyên truyền động viên nên các địa phương đều hoàn thành 100% chỉ tiêu về quân số.
Về chất lượng quân nhân, đợt tuyển quân lần này tỉnh Kon Tum có 18 đảng viên, 237 đoàn viên.
Hai quân nhân có trình độ đại học, 7 trình độ cao đẳng và 7 trình độ trung cấp.
Cùng với nhiều địa phương trong cả nước, tất cả 15 huyện, thị xã và thành phố trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Đã long trọng tổ chức lễ giao nhận quân, tiễn thanh niên trúng tuyển nghĩa vụ quân sự lên đường thực hiện nhiệm vụ bảo vệ Tổ quốc.
Theo Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự tỉnh Đắk Lắk, trong năm 2000.
Toàn tỉnh Đắk Lắk được giao chỉ tiêu tuyển chọn gần 3.000 thanh niên nhập ngũ.
Theo đánh giá của Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự tỉnh Đắk Lắk.
Chất lượng thanh niên nhập ngũ năm 2017 này cao hơn so với năm trước.
Trong số thanh niên nhập ngũ năm nay có 99% thanh niên có trình độ văn hóa trung học cơ sở trở lên.
Là đoàn viên, sức khỏe loại 1 và 2 chiếm hơn 70.
Đặc biệt có 18 đảng viên trình độ chuyên môn trung cấp có 18 thanh niên.
Cao đẳng 52 thanh niên, đại học 28 thanh niên và 3 thanh niên là cán bộ công chức nhà nước.
Đạt 100% chỉ tiêu đề ra.
Tại huyện miền núi Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên, lễ giao nhận quân được diễn ra long trọng từ 6 giờ sáng.
Các thanh niên có độ tuổi từ 18 đến 27, trong đó 34 thanh niên là người đồng bào dân tộc thiểu số.
Thanh niên đảng viên.
Theo Hội đồng Nghĩa vụ Quân sự tỉnh Phú Yên.
Năm 2017, tỉnh có 1.900 thanh niên lên đường nhập ngũ, đạt 100% chỉ tiêu.
Quân được giao cho 11 đơn vị với số lượng, chất lượng bảo đảm yêu cầu đề ra.
Trong đó sức khỏe loại 1 đạt 3,3.
loại hai ba mươi tám mươi bốn
loại ba sáu mươi năm bảy mươi chín
Thanh niên có trình độ văn hóa 12 trên 12.
Bốn thanh niên có trình độ cao đẳng, đại học và 57 thanh niên là đảng viên.